các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Có sử dụng vũ khí, hậu quả làm anh Nguyễn Huy Hải, sinh năm 1997, trú đường Nguyễn Cao, thành phố Bắc Giang bị thương nặng, phải đi cấp cứu tại bệnh viện Đa khoa Bắc Giang.
Qua điều tra xác minh, lực lượng công an xác định đối tượng gây thương tích cho anh Hải là Nguyễn Đình Quý, Trịnh Văn Hưng, Trịnh Văn Huy và Trịnh Văn Chiến cùng trú tại xã Song Khê, thành phố Bắc Giang.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận do sự mâu thuẫn qua lại trên Facebook giữa Lý Đình Quý và Nguyễn Quang Anh nên cả hai hẹn nhau để giải quyết mâu thuẫn.
Bọn em có xích mích trên mạng xã hội Facebook ạ. Thì em có chửi nhau xích mích với một số thanh niên ở trên thành phố ạ. Thì bọn em hẹn nhau ra để giải quyết.
Em có chuẩn bị, em Mỹ Hưng có chuẩn bị phóng lợn và bom xăng. Và sau đó bên kia đuổi và bọn em có chạy.
Xong rồi bọn em có.
Quay lại và chém một thanh niên bị thương.
Được biết, trước khi đi, nhóm đối tượng do Lý Đình Quý cầm đầu gồm 4 người, có chuẩn bị một số vũ khí như 4 dao phóng lợn có gắn chuôi dài 2 mét, 4 chai bom xăng, một kiếm nhật.
Còn nhóm đối tượng của Nguyễn Quang Anh thì có 14 người cũng chuẩn bị các dụng cụ như ba loại dao nhọn, gậy tuyếp sắt, một con dao.
Lực lượng chức năng cho biết các đối tượng này hầu hết có ảnh hưởng từ việc chơi game nên dù tuổi đời còn trẻ nhưng rất hung hăng và táo bạo.
Qua cái sự việc như trên thì công an thành phố có một khuyến cáo đối với các gia đình, nhà trường và các đoàn thể một hiện tượng như này.
Hiện nay là đến thời kỳ nghỉ hè của học sinh, cho nên cái lượng thanh thiếu niên tụ tập chơi bời, đặc biệt là tụ tập ở các quán game, quán net và sử dụng cái mạng xã hội mâu thuẫn nhau trên là rất là nhiều.
Cái thứ hai nữa là đa số cái số thanh thiếu niên này là thiếu sự.
Giáo dục quản lý của gia đình, nhà trường, cho nên là có điều kiện để tụ tập với nhau, để gây thành, tạo thành các ổ nhóm.
Thì chúng tôi khuyến cáo các gia đình là phải hết sức có biện pháp quản lý con cái mình trong cái dịp nghỉ hè này.
Đặc biệt là chú ý cái thời gian các cháu đi ra khỏi nhà và mang theo những cái dụng công cụ hỗ trợ gì để tránh tụ tập với nhau, câu kết với nhau để gây nên những cái vụ việc phức tạp này.
Trước đó, hai nhóm đối tượng này cũng xảy ra hỗn chiến nhưng chưa có hậu quả nghiêm trọng xảy ra.
Việc bắt giữ hai nhóm đối tượng này của cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bắc Giang góp phần giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn.